Thanh tra Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Bình Phước vừa ra quyết định xử phạt hành chính số tiền 15 triệu đồng.
Đối với tài xế Hoàng Văn Thông, 33 tuổi, ngụ phường Thới Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Về hành vi vận chuyển chất thải công nghiệp không đến cơ sở xử lý theo quy định.
Vào sáng ngày 24 tháng 10, Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an địa phương.
Phát hiện tài xế Thông điều khiển xe ô tô tải mang vận chuyển 20 tấn rác thải công nghiệp.
Gồm ni lông và giấy vụn từ tỉnh Bình Dương đến đổ trộm tại lô cao su.
Ngay khu vực giáp nhau giữa ba tỉnh Đồng Nai, Bình Dương và Bình Phước.
Địa phận xã Tân Hòa, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.